Trong khi đó, tại Quảng Ngãi, sáng nay Sở Y tế địa phương cũng công bố thêm 8 ca mắc COVID-19 tại xã Bình Hải, huyện Bình Sơn.
Đây là xã biển đang có số ca nhiễm ghi nhận liên tục tăng cao.
Trong 2 ngày qua, xã biển Bình Hải, huyện Bình Sơn đã ghi nhận 11 ca nhiễm COVID-19.
Ngay khi phát hiện 3 ca đầu tiên trong cộng đồng, địa phương đã phong tỏa toàn bộ thôn Phước Thiện, xã Bình Hải.
Và xét nghiệm trên diện rộng thì ghi nhận thêm 8 ca nhiễm.
Tình hình dịch bệnh tại Quảng Ngãi trong những ngày gần đây lại có dấu hiệu phức tạp trở lại.
Khi liên tục có thêm các ca nhiễm trong cộng đồng tại huyện Bình Sơn và thành phố Quảng Ngãi.
Đến nay, tổng số ca mắc COVID-19 tại Quảng Ngãi trong đợt dịch thứ tư đã lên hơn.